Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì hội nghị giao ban công tác khoa giáo Đảng.
Sáu tháng đầu năm 2019, hội nghị tập trung vào những vấn đề gây bức xúc trong xã hội hiện nay.
Trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo vệ trẻ em, bảo vệ môi trường.
Theo các bộ ngành, trong 6 tháng đầu năm 2019 đã triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết.
Chỉ đạo của Đảng về công tác khoa giáo, qua đó trong một số lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Giáo dục và đào tạo, y tế đã đạt được kết quả tích cực. Nổi bật có đổi mới công tác quản lý giáo dục.
Đổi mới hình thức phương pháp thi, kiểm tra để đánh giá kết quả giáo dục, đào tạo.
Bổ sung hoàn thiện phương án tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, đến thời điểm này, kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đã đạt mục tiêu đề ra về sự nghiêm túc, công bằng, minh bạch, đạt sự tin cậy về kết quả thi.
Bên cạnh đó, những cán bộ của ngành giáo dục liên quan đến sai phạm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 đều bị xử lý nghiêm, không có việc bao che dung túng. Bộ cũng đang đề ra lộ trình bảo đảm sự nghiêm túc.
Trong các kỳ thi của năm tiếp theo, tránh lặp lại những sai sót đáng tiếc như năm 2018.